Xin kính chào và mời quý vị theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, trưa nay chuyến tàu SE1 xuất phát từ ga Hà Nội đi thành phố Hồ Chí Minh.
Chở theo 355 hành khách khi vừa rời ga Huế đến đoạn giao nhau với tuyến đường Điện Biên Phủ, thành phố Huế.
Thì bị chật bánh khiến hai toa tàu bị nghiêng.
Lực lượng chức năng đang khẩn trương triển khai các biện pháp để khắc phục.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 11 giờ ngày 4 tháng 5, tàu SE 1 trật bánh khiến toa số 5 và số 6 bị nghiêng.
Thời điểm này do mới rời ga nên tàu đi chậm, không ảnh hưởng đến hành khách.
Vị trí tàu gặp sự cố giao nhau với tuyến đường Điện Biên Phủ, thành phố Huế vào giờ cao điểm nên xảy ra tình trạng ách tắc giao thông.
Hàng trăm hành khách trên tàu được nhân viên đường sắt hướng dẫn di chuyển an toàn khỏi đoàn tàu.
Nhận tin báo, các lực lượng đang nỗ lực khắc phục sự cố để bảo đảm lưu thông trong thời gian sớm nhất.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sóc Trăng đang điều tra vụ án giết người xảy ra vào ngày hôm qua tại xã Tài Văn, huyện Trần Đề.
Theo thông tin ban đầu, do nhóm của Ngô Anh Tùng và nhóm của Lý Hiệp có xảy ra mâu thuẫn trên Facebook nên vào ngày 30 tháng 4.
Tùng đã hẹn Hiệp lên thành phố Sóc Trăng để giải quyết mâu thuẫn nhưng Hiệp không đến nơi hẹn.
Dạng sáng ngày 3 tháng 5, nhóm của Tùng kéo đến nhà Hiệp tại xã Đại Ân 2, huyện Trần Đề.
Đến nơi, các đối tượng dùng bom xăng tự chế ném vào nhà Hiệp.
Nhóm của Hiệp cũng chuẩn bị hung khí rượt đuổi lại khi bị ném bom xăng.
Hậu quả, Ngô Anh Tùng đã tử vong, số khác đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sóc Trăng.
Và hiện lực lượng công an đã khởi tố vụ án để tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn tại tỉnh Đắk Lắk, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cư Mờ Ga vừa khởi tố 10 đối tượng.
Để điều tra về hành vi hủy hoại tài sản xảy ra tại công ty cổ phần cà phê Airpoc, thị trấn Eapok, huyện Cư Mờ Ga.
Bắt tạm giam 9 đối tượng và cấm đi khỏi nơi cư trú một đối tượng.
Thực hiện dự án trồng cây sầu riêng, công ty cổ phần cà phê Airpoc đã tiến hành xây dựng 2.700 mét hàng rào.
Được dựng bằng tôn và cọc kim loại bao quanh khu đất, một nhà ở công nhân và một tròi gác.
Sau đó 10 đối tượng này cùng một số đối tượng khác kích động người dân dùng cây sắt cưa lốc và chân tay.
Xô đổ làm hư hỏng hoàn toàn hàng rào nhà ở và tròi gác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cư Mờ Ga đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Thu giữ các tăng vật có liên quan trong vụ việc.
Quá trình điều tra, 10 đối tượng trên đã thừa nhận có hành vi đập phá tròi gác, nhà ở và hàng rào.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cư Mờ Ga tiếp tục điều tra mở rộng.
Để xử lý các đối tượng khác có liên quan theo quy định của pháp luật.
cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện cư mờ ga đã tiến hành khám nghiệm hiện trường
Quận Đồ Sơn để chơi thì bị tổ công tác công an quận Đồ Sơn tuần tra bắt giữ.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Xét thấy hành vi của Bùi Văn Thắng là rất nguy hiểm, xem thường pháp luật.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Bùi Văn Thắng 18 tháng tù giam về tội tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Công an tỉnh Đồng Nai vừa thành lập 136 tổ để tiến hành kiểm tra hàng trăm cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ trên địa bàn toàn tỉnh.
Qua kiểm tra đã phát hiện hơn 180.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ vi phạm pháp luật.
Theo đó, hàng trăm cán bộ chiến sĩ đã tiến hành kiểm tra 555 cơ sở cầm đồ trên địa bàn tỉnh.
Trong đó có 21 cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ thuộc công ty cổ phần kinh doanh F88.
Quá trình kiểm tra, phát hiện 187 cơ sở vi phạm pháp luật với các lỗi như cầm cố giấy chứng minh nhân dân.
Thẻ căn cước công dân, lập sổ quản lý, lưu trữ số liệu, tình hình hoạt động kinh doanh không đúng, không đầy đủ theo quy định.
Không lưu giữ bản sao giấy tờ tùy thân của người mang tài sản đến cầm cố.
Nhận cầm cố tài sản nhưng không lập hợp đồng.
Qua đoàn kiểm tra thì em rút kinh nghiệm là sổ sách chưa ghi đầy đủ.
Cần phải ghi đầy đủ các loại giấy tờ hơn và ghi lập các thông tin nó chính xác hơn. Và.
Với lại hoạt động cho kinh doanh nó ổn định và tốt hơn.
Kiểm tra cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ Phan Nguyễn.
Tại xã An Phước, huyện Long Thành do ông Hồ Quang Vĩnh làm chủ.
Qua kiểm tra, cơ sở đang cầm cố trên 100 xe mô tô các loại.
Trong đó có hơn 50 xe cầm cố đúng theo quy định.
Xe nhận cầm cố tài sản thuộc sở hữu của người khác nhưng không có giấy ủy quyền hợp lệ.
Một xe chưa xuất trình được giấy chứng nhận đăng ký xe.
Mấy cái xe này là do công nhân ở đây, khu vực này công nhân nhiều.
Thành ra là họ cũng không có đủ điều kiện để họ mua chiếc xe mới để sang tên họ.
Những cái xe cũ thì chưa có kịp sang tên, họ cũng chưa đủ điều kiện ta sang tên.
Thì thành ra là không chính chủ.
Còn mấy cái xe mà không chính chủ mà em dựng ở riêng ở dưới này á.
Tại vì em cũng suy nghĩ hạn hẹp, em nghĩ là sẽ điện cho bên cái người cầm xe.
Bên chủ xe người ta ra người ta chuộc về.
Qua kiểm tra, các tổ công tác tiến hành lập biên bản tạm giữ hơn 140 giấy chứng nhận.
Đủ điều kiện về an ninh trật tự.
Hàng chục giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh, hàng trăm giấy chứng nhận đăng ký xe.
Hợp đồng cầm đồ, nhiều xe mô tô các loại, điện thoại và một số sổ quản lý cầm đồ.
Ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 54 trường hợp với số tiền hơn 200 triệu đồng.
Giao cơ quan điều tra đấu tranh xác minh làm rõ hai trường hợp vì liên quan đến lãi suất cầm cố.
Cao hơn quy định và nghi vấn giấy chứng nhận đăng ký xe giả.
Trên 130 trường hợp đang củng cố hồ sơ đề xuất xử lý.
Tiến hành kiểm tra đột xuất đối với cơ sở nha khoa thẩm mỹ quốc tế Trường Hải 68 tại thị trấn Hữu Lũng.
Do Dương Minh Hoàng và Phạm Thị Thúy Hằng làm chủ cơ sở.
Đoàn kiểm tra phát hiện trên các giấy tờ tài liệu do Hoàng và Hằng xuất trình có nhiều dấu hiệu nghi vấn là giả.
Qua điều tra, công an huyện Hữu Lũng đã làm rõ các chứng chỉ định hướng chuyên khoa răng hàm mặt.
Chứng chỉ hành nghề khám bệnh chữa bệnh của hai đối tượng và bằng tốt nghiệp Đại học Y Hà Nội của Dương Minh Hoàng đều là giả.
Các đối tượng đã đặt làm giả các giấy tờ qua mạng xã hội với mục đích để làm hồ sơ cấp giấy phép hoạt động.
Đối phó với lực lượng chức năng.
Mặc dù bị thanh tra Sở Y tế tỉnh Lạng Sơn yêu cầu tạm dừng hoạt động.
Nhưng cơ sở này vẫn tiếp tục hoạt động, thu lợi bất chính của nhiều người đến khám chữa bệnh.
tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm
chuyên truy nã tội phạm
kính chào quý vị và các bạn
Kính chào quý vị và các bạn.
Với tiểu mục lệnh truy nã, thưa quý vị và các bạn.
Công an huyện Gia Lâm thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Hoàng Minh.
Sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại Cự Lộc, phường Thượng Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m70 và có sẹo thẳng 1 cm ở đuôi lông mày trái.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội là hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Đức Thắng sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú.
Tại tổ 10 phường Yên Sở, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Cao Tuân Mạnh, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Kép 12, xã Hương Sơn, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự.

Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.